Thông tin đầu tiên đến từ tỉnh Đắk Lắk.
Bị nạn nhân đòi chia tay, Đặng Văn Thụ sinh năm 1979.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã phóng hỏa đốt cửa hàng của nạn nhân.
Khiến con gái nạn nhân cùng một cô gái đang học việc tử vong tại chỗ.
Vào ngày hôm nay, Đặng Văn Thụ đã bị công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố và bắt giữ.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, chị Đinh Thị Hồng Yến Nguyệt.
Trú tại xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột đã ly hôn.
Có quan hệ tình cảm yêu đương với Thụ khoảng 4 năm nay.
Khoảng một tháng nay thì chị Nguyệt đòi chia tay và hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Dạng sáng ngày 22 tháng 10, Thụ đã tới cửa hàng hoa của chị Nguyệt.
Ở chợ Hòa Thắng đổ xăng và châm lửa đốt.
Hậu quả vụ cháy khiến em Nguyễn Phương Uyên, con chị Nguyệt.
Và em Nguyễn Thị Vân chú tại tỉnh Đắk Nông tử vong tại chỗ.
Chị Nguyệt bị bỏng nặng đang được cấp cứu tại bệnh.
Viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh.
Riêng đối tượng Thụ cũng bị bỏng 30% diện tích cơ thể.
Với hành vi cho vay nặng lãi, ba đối tượng gồm Đỗ Ngọc Hiếu.
Quê ở tỉnh Hải Phòng, quê tại thành phố Hải Phòng.
Nguyễn Vạn Kim quê ở tỉnh Quảng Ngãi.
Và Nguyễn Trọng Tuấn quê ở tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng khởi tố.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Ngày 15 tháng 10, qua kiểm tra hành chính.
Tại số 145 Lê Văn Thứ, phường Mân Thái, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Với biển hiệu là công ty tư vấn tài chính.
Lực lượng công an đã phát hiện bên trong công ty này.
Có nhiều đồ vật, sổ sách, giấy tờ.
Liên quan đến hoạt động cho vay lấy tiền lãi.
Thời điểm kiểm tra hành chính có ba đối tượng là Hiếu, Kim, Tuấn.
Ba đối tượng khai nhận được một người đàn ông.
Ở khu vực phía Bắc thuê làm việc tại công ty.
Hoạt động cho các cá nhân có nhu cầu vay lấy tiền lãi.
Với lãi suất là 20% trên 40 ngày.
Công ty này bắt đầu hoạt động từ tháng 4 năm 2000.
Và tới thời điểm bị phát hiện.
Cơ quan công an xác định công ty này đang cho 18 cá nhân vay.
Với số tiền từ 1 đến 50 triệu đồng.
Tổng thu lợi bất chính tới thời điểm bị phát hiện là hơn
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phát hiện trên xe đang vận chuyển hơn 11 kg ma túy.
Khoảng 3 giờ ngày 2 tháng 10.
Tại km 380 quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận xã Trường Lâm, huyện Tĩnh Gia.
Tổ công tác đã tiến hành dừng và kiểm tra xe taxi.
Do Bùi Văn Tuân chú tại tỉnh Nghệ An điều khiển.
Đi cùng xe lúc này có Nguyễn Thái Quốc chú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Qua kiểm tra thì phát hiện xe taxi đang vận chuyển 3 kg ma túy đá.
Và 6,5 kg chất bột màu hồng nghi là ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, Quốc khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên.
Cho một người ở Nghệ An mang ra Hà Nội để tiêu thụ.
Cùng ngày thì tổ công tác cũng đã kiểm tra một xe taxi khác.
Do Bùi Văn Nhân chú tại tỉnh Nghệ An điều khiển.
Đi cùng trên xe có Đào Long chú tại Hà Nội.
Phát hiện trên xe vận chuyển 2 kg ma túy đá.
một trăm chín mươi hai viên nén hình tròn màu hồng
Hai viên nén màu xanh nghi là ma túy tổng hợp.
Và một khẩu súng, 6 viên đạn.
Đối tượng Long khai nhận toàn bộ tăng vật trên là của mình.
Cũng liên quan về tội phạm ma túy.
Vào ngày hôm qua 31 tháng 10.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Tô Lâm đã thẳng thắn trả lời.
Các câu hỏi chất vấn của các đại biểu Quốc hội.
Về vấn đề ma túy.
bộ trưởng cho biết trong năm hai nghìn mười tám
Lực lượng công an đã nỗ lực đấu tranh.
Có hiệu quả với tội phạm ma túy.
Trong đó khởi tố mới 19.059 vụ án ma túy.
Khởi tố 23.160 bị can.
Tuy nhiên thì các đường dây mua bán.
Vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Vẫn hoạt động mạnh.
Số người nghiện ma túy tiếp tục tăng.
Biết là sẽ đi vào con đường chết.
Một mất một còn.
Nhưng với lợi nhuận khủng khiếp mà ma túy mang lại.
Nên các đối tượng buôn bán cái chết trắng.
Không những không dừng.
Mà lại càng hung hãn hơn.
Tinh vi và xảo quyệt hơn.
Hiện nay có 224.690 người nghiện ma túy.
Có hồ sơ kiểm soát.
Và hàng nghìn người khác.
Ngoài hồ sơ.
Ma túy đã khiến hàng vạn gia đình tan nát.
Vợ mất chồng, con mất cha.
Kéo theo nhiều loại tội phạm khác.
Như giết người, cướp tài sản, hiếp dâm.
Xác định tội phạm ma túy.
Là nguồn gốc của nhiều loại tội phạm.
Nhiều tệ nạn xã hội.
Nên lực lượng công an đã có nhiều chuyên án.
Với quyết tâm cao.
nhằm đấu tranh đạt hiệu quả của tội phạm ma túy
Với loại tội phạm này.
Trong đó có chuyên án 18 tn.
Triệt phá sòng huyệt ma túy ở Lóng Luông.
Là một ví dụ điển hình.
Hai đối tượng bị truy nã đặc biệt.
Bị tiêu diệt.
Và bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.
Thu 49 khẩu súng.
Viên đạn các loại.
Và 17 lựu đạn.
Ba bình ga.
Ô tô và một số tăng vật khác.
Chuyên án đặc biệt này.
Thì đặc biệt.
Coi trọng công tác dân vận.
Là cấp ủy chính quyền.

Trực tiếp là cấp ủy chính quyền.
Xã Long Luông.
Và các bản trong xã Lóng Luông.
Mà trọng điểm là bản Lung Xá Tà Dê.
Kết quả đạt được là đáng khích lệ.
Nhưng sau đó lực lượng công an.
Đã liên tiếp bắt giữ hàng chục vụ.
Mà số lượng ma túy lớn.
Từ hàng chục cho đến hàng trăm bánh heroin.
Khiến nhiều người dân không khỏi giật mình.
Trả lời các câu hỏi trước Quốc hội.
Của các đại biểu.
Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an thẳng thắn cho biết.
Hiện nay có khoảng 10% số lượng người nghiện.
Được đưa vào cơ sở cai nghiện tập trung.
Người nghiện gia tăng.
Đặt ra nhu cầu sử dụng ma túy rất lớn.
Kích thích các đối tượng mua bán.
Và vận chuyển ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Đây cũng là nguyên nhân phát sinh.
Nhiều loại tội phạm, cướp, cướp giật.
Trộm cắp, gần đây là ngáo đá.
Gây lo ngại trong xã hội.
Mặc dù đã có nhiều cố gắng.
Nhưng mục tiêu ngăn chặn mua bán vận chuyển ma túy.
Từ nước ngoài vào nước ta cũng chưa đạt được.
Nhiều đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn.
Xuyên quốc gia vẫn hoạt động mạnh.
Nguồn cung ma túy vẫn đủ cung cấp cho trong nước.
Thậm chí vận chuyển đi nước thứ ba.
Đồng thời ngày càng xuất hiện nhiều loại ma túy mới.
Rất khó kiểm soát.
Thực tế trên cho thấy.
Dù lực lượng công an đã có nhiều cố gắng.
Nhưng mục tiêu ngăn chặn mua bán.
vận chuyển ma túy từ nước ngoài vào nước ta.
Vẫn còn gặp không ít khó khăn.
Nhiều đường dây mua bán.
Vận chuyển ma túy lớn xuyên quốc gia.
Vẫn hoạt động mạnh.
Vậy nên, ngoài tăng cường đấu tranh trong nước.
Chúng ta đã phối hợp với nhiều nước trên thế giới.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Trung Quốc đã phối hợp đấu tranh.
Với tội phạm ma túy với nhiều nước trên thế giới.
Nhưng có thể khẳng định.
Việc phối hợp với công an Việt Nam.
Được coi là hình mẫu tiêu biểu và thành công nhất.
kết quả là trong năm hai nghìn mười tám
Lực lượng công an đã khởi tố mới.
Với 9.059 vụ án ma túy.
Khởi tố 23.160 bị can.
Tăng nhiều so với năm 2017.
Bộ Công an đang thực hiện một số giải pháp trọng tâm.
Như tham mưu sửa đổi bổ sung.
Luật phòng chống ma túy và các văn bản có liên quan.
Để tạo hành lang pháp lý thuận lợi hơn.
Trong công tác phòng chống ma túy.
Phối hợp chặt chẽ.
Với các ngành trong công tác quản lý, giám sát.
Người nghiện tại gia đình và cộng đồng dân cư.
Tăng cường công tác.
Lập hồ sơ để đưa đối tượng đi cơ sở.
Cai nghiện tập trung.
Trong sạch các cái địa bàn.
Nhất là những địa bàn trọng điểm.
Cuộc chiến với tội phạm ma túy là cuộc chiến không khoan nhượng.
Đã có máu của không ít cán bộ chiến sĩ công an.
Đổ xuống, nước mắt của đồng đội.
Nhiều gia đình trên mặt trận chống các loại tội phạm.
Liên quan đến ma túy.
Nhưng lực lượng công an nhân dân không hề nao núng.
Đồng sức đồng lòng, quyết tâm cao.
Nhằm triệt phá, kiềm chế.
Và đẩy lùi các loại tội phạm ma túy.
Mang lại bình yên cho nhân dân.
Sau 5 ngày diễn ra sôi nổi với rất nhiều hoạt động.
Chương trình giới thiệu, trình chiếu phim.
Và các hoạt động chuyên môn dành cho nhà làm phim.
Và người yêu điện ảnh.
Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần thứ 5.
Đã diễn ra thành công tốt đẹp.
Và kết thúc với lễ trao giải và bế mạc.
Vào tối ngày hôm qua 31 tháng 10.
Tại lễ bế mạc.
Những đạo diễn, diễn viên và tác phẩm điện ảnh xuất sắc.
Đã được trao các giải thưởng danh giá.
Trong đó, điện ảnh Việt Nam.
Đã vinh dự được xướng tên 4 lần.
Với các giải thưởng.
Giải đạo diễn trẻ phim ngắn xuất sắc.
Giải thưởng của ban giám khảo cho phim ngắn.
Giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất.
Và giải bình chọn phim Việt Nam.
Được khán giả yêu thích trong chương trình phim đương đại.
Ngay lúc này đây anh Đào rất là hồi hộp.
Rất là cảm thấy biết ơn.
Vì đây là một cái sự vinh dự.
Đối với một người diễn viên trẻ như anh Đạt.
Và cũng là một cái động lực rất là trân quý.
Để mình có thể tiếp tục làm nghề.
Và không có biết nói gì hơn hết.
Ngoài những cái lời cảm ơn sâu sắc nhất.
Đến ban tổ chức, ban giám khảo.
Cùng những người mà đã yêu thích bộ phim.
Và đặc biệt là ekip của em.
Tôi nghĩ là.
Chiến thắng 2 trên 3 hạng mục giải thưởng.
Thì thấy rằng là.
Các đạo diễn trẻ của Việt Nam.
Có một cái sức tiến bộ.
Có một sức bật rất là lớn.
Chất lượng rất là tốt.
Còn toàn bộ.
Ở trong cái số lượng phim mà chúng tôi xem.
Tôi chỉ đánh giá cao.
Về cái tính đa dạng của các đạo diễn.
Khi mà họ lựa chọn đề tài.
Cho các bộ phim của họ.
Tức là vấn đề.
Sự quan tâm của những đạo diễn trẻ.
Của đạo diễn toàn thế giới.
Các cái vấn đề của cuộc sống của chúng ta.
Nó rất là đa dạng.
Qua liên hoan phim lần này.
Các nghệ sĩ điện ảnh.
Các nhà sản xuất phim trong nước và quốc tế.
Đã tạo được không khí náo nức.
Say mê nghề lan tỏa.
Trong giới làm điện ảnh sinh viên các trường nghệ thuật.
Khích lệ không khí sáng tác.
Xây dựng tác phẩm.
Và tìm tòi cơ hội hợp tác làm phim.
Kim Thảo xin chào và cảm ơn quý vị.
Thưa quý vị.
Cảnh báo tình trạng giả chương trình.
Liên kết đào tạo quốc tế.
Và giải cứu tỏi Lý Sơn.
Lại đây Refill Station.
Vì một môi trường không rác thải.
Sẽ là nội dung chính trong bản tin ngày hôm nay.
Nhưng trước hết, Kim Thảo mời quý vị điểm qua những tin vắn trong ngày.
Giải marathon quốc tế.
Thành phố Hồ Chí Minh Techcombank.
Sẽ chính thức diễn ra vào ngày 2 tháng 12 năm 2018.
Với các cự ly.
Bao gồm 42 km, 21 km và 10 km.
Dành cho vận động viên chuyên nghiệp và bán chuyên.
Đồng thời nằm trong khuôn khổ cuộc đua.
Còn có hoạt động làng marathon.
Diễn ra từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12 năm nay.
Cùng với giải chạy cho trẻ em.
Tổ chức vào ngày 1 tháng 12.
Nhằm khuyến khích các bé trong độ tuổi từ 5 đến 14 tham gia.
Và bắt đầu hình thành lối sống năng động, khỏe mạnh.
Năm nay với thông điệp.
Cùng nhau vượt trội hơn mỗi ngày.
Đường đua được thiết kế độc đáo trải dài qua 6 quận của thành phố.
Thông qua lộ trình.
Giải chạy sẽ giúp quảng bá văn hóa lịch sử hình thành.
Và phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị.
Trường Đại học Bách khoa Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa thông báo về việc một tổ chức giả mạo giấy tờ.
Thông báo là nhập học chương trình đào tạo liên kết quốc tế.
Của trường này.
Để lừa đảo phụ huynh và học sinh.
Với số tiền là lên đến hàng trăm triệu đồng.
Thời gian gần đây.
Văn phòng đào tạo quốc tế của trường Đại học Bách Khoa.
Liên tục nhận được phản ánh của phụ huynh sinh viên.
Về việc nhận được thông báo học bổng.
Và nhập học chương trình liên kết quốc tế.
Tại các trường đối tác ở Australia, Mỹ.
Các văn bản gửi đến phụ huynh sinh viên có nội dung thông báo.
Sinh viên được xét duyệt học bổng 100% giai đoạn một.
Tại trường Đại học Bách Khoa.
Và 70% giai đoạn hai tại trường đại học đối tác.
Văn bản xác nhận và cam kết.
Sinh viên cam kết hiểu rõ chương trình.
Và phải đóng phần học phí 30% còn lại.
Tương đương hơn 180 triệu đồng.
Cái việc họ tiếp nhận thông tin này.
Thông qua các kênh không chính thống.
Ví dụ như là họ.
Cái việc mà trúng tuyển.
Xét được học bổng.
Ở cơ sở 2.
Cơ sở 2 thì không phải là cái nơi.
Là chúng tôi.
họ có thể
Sinh viên để trao đổi.
Về vấn đề liên kết quốc tế.
Thứ hai là liên quan đến các hồ sơ.
Mà các phụ huynh nhờ chúng tôi xác thực.
Thì các con dấu và các chữ ký.
Của lãnh đạo nhà trường đều là.
Chữ ký và con dấu giả mạo.
Điểm chung của các văn bản trên.
Là mắc nhiều lỗi chính tả, văn phạm tiếng Việt.
Và tiếng Anh, mập mờ tên gọi chung.
Đại học Quốc gia tp hcm.
Mà không nêu rõ chương trình liên kết quốc tế.
Của trường thành viên nào.
Một số văn bản ghi sai tên hiệu trưởng đương nhiệm.
Và yêu cầu chuyển tiền vào một tài khoản cá nhân.
Nhà trường khẳng định các loại văn bản này.
Đều là giả mạo nhằm lừa đảo phụ huynh và sinh viên.
Các đơn vị chính thống.
Thì luôn luôn sử dụng cái tài khoản.
Là tài khoản chung của toàn trường.
Chứ không có đơn vị nào.
Mà sử dụng tài khoản riêng.
Tài khoản cá nhân.
Ví dụ chúng ta có thể thấy rất là rõ.
Trong cái trường hợp giả mạo.
Cái học bổng Mastery này.
Thì họ dùng một cái tài khoản cá nhân.
Rất là mong muốn là quý vị.
Phụ huynh cũng như là các em sinh viên.
Khi nhận được các thông tin.
Thì hãy đến cái đơn vị chính thống.
Tức là ví dụ như trong trường hợp.
Macquarie này thì xin hãy liên hệ.
Trực tiếp với lại trường Đại học Bách Khoa.
Ở tại cơ sở.
1 268 Lý Thường Kiệt.
Qua sự việc này.
Nhà trường khuyến cáo phụ huynh sinh viên.
Nếu gặp những trường hợp nghi vấn lừa đảo.
Cần liên hệ với nhà trường để được tư vấn hỗ trợ kịp thời.
Vụ việc đã được chuyển đến cơ quan chức năng.
Để điều tra làm rõ.
Thưa quý vị.
Gần một tuần qua thì hàng chục tấn tỏi.
Ở Vương quốc Tỏi được giải cứu thành công.
Và đây là lần đầu tiên trong lịch sử.
Tỏi ở đảo Tỏi có thương hiệu nức tiếng.
Khắp cả nước phải nhờ sự giải cứu của cộng đồng.
Mỗi hộ nông dân trên đảo.
Được đoàn viên thanh niên Lý Sơn.
Thu mua 100 kg tỏi khô chính hiệu.
Với giá từ 50 đến 55 ngàn đồng kg.
Cao hơn 20 25 đồng một kg.
So với thị trường.
Tỏi sau khi được thu mua.
Sẽ có nhãn mát con dấu đỏ.
Của Hiệp hội Sản xuất Kinh doanh hành tỏi Lý Sơn.
Và huyện đoàn Lý Sơn.
Nhằm tránh một số đối tượng lợi dụng tiêu thụ tỏi đất liền.
Dưới nhãn mát tỏi Lý Sơn.
Hỗ trợ tiêu thụ tỏi cho nông dân trước vụ tỏi mới.
Đã xua tan nỗi lo tỏi mọc mầm.
Không tiêu thụ được.
Của hàng trăm hộ nông dân đảo tỏi.
Tối năm nay bán rất là khó khăn.
Bữa giờ bô mà coi như cái chợ.
Mấy tiếng đồng hồ mới bán được.
Một buổi tối thôi, buổi tối thôi.
Chính quyền mua tới thì.
Bà con chúng tôi là rất là hoan nghênh.
Chợ biết giá cô biết bây giờ.
Chợ biết bao giờ có giá.
Thì bây giờ mình cũng liệu cơm gắp mắm thôi.
Trong thời gian dài trước đó.
Lợi dụng thương hiệu tỏi Lý Sơn.
Một số thương lái đã chuyển tỏi nơi khác.
Về bán tại Lý Sơn với giá thấp.
Dẫn đến nguồn cung lớn.
Khiến tỏi ở vương quốc tỏi rớt giá mạnh, khó tiêu thụ.
Hiện đã vào thời điểm chuẩn bị sản xuất vụ tỏi mới.
Nhưng gần 300 tấn tỏi khô.
Còn tồn đọng có nguy cơ mất trắng.
Đợt giải cứu tỏi này.
Là lần đầu tiên với tỏi thương hiệu.
Và là việc làm bất đắc dĩ.
Tính đến chiều ngày 30 tháng 10.
Đã có 35 tấn tỏi khô của 350 hộ nông dân.
Được huyện đoàn Lý Sơn thu mua và tiêu thụ.
Ra thị trường hơn 10 tấn.
Với giá 60 đồng một kg.
Huyện đoàn đã.
Làm việc với tỉnh đoàn.
Để nhờ sự hỗ trợ của.
Các đội nhóm câu lạc bộ.
Cũng như là nhờ sự tiêu thụ.
Của các huyện thành đoàn.
Đoàn trực thuộc trong tỉnh.
Để phần nào phụ giúp bà con nhân dân.
Tiêu thụ tỏi.
Việc này thì cũng hết sức là khó khăn.
Nhưng mà với sự nỗ lực của mình.
Thì tuổi trẻ Lý Sơn cũng mong muốn.
Là sự chung tay góp sức của toàn xã hội.
Để giúp đỡ bà con nhân dân Lý Sơn.
Trong lúc khó khăn trong năm nay.
Nếu tiêu thụ khả quan.
Việc giải cứu tỏi tồn đọng cho nông dân Lý Sơn.
Sẽ được tiếp tục.
Giải cứu tỏi tồn đọng cho nông dân là giải pháp trước mắt.
Về lâu dài, chính quyền huyện Lý Sơn.
Cần có một cuộc giải cứu.
Để bảo vệ thương hiệu tỏi nức tiếng cả nước này.
Thưa quý vị, rác thải nhựa hiện nay.
Đang trở thành hiểm họa lớn nhất cho môi trường toàn cầu.
Và tại Việt Nam thì đã có không ít cá nhân.
Và tổ chức đứng ra kêu gọi.
Xây dựng nhiều mô hình tái chế rác thải.
Nhằm giảm thiểu tối đa tầm ảnh hưởng của chúng.
Và mới đây nhất thì nữ nghệ sĩ Nguyễn Dạ Quyên.
Cũng xây dựng mô hình kinh doanh thân thiện.
Với môi trường.
Mang tên là Lại đây Refill Station.
Lại đây Refill Station.
Là mô hình kinh doanh đầu tiên tại Việt Nam.
Cho phép người tiêu dùng được chiết các sản phẩm.
Cần cho sinh hoạt cá nhân hàng ngày vào chai lọ cũ.
Để vừa tiết kiệm chi phí.
Vừa chung tay giảm rác thải nhựa.
Từ bao bì các sản phẩm này.
Khi mà mình sử dụng những cái sản phẩm.
Hàng ngày cho tiêu dùng.
Thì mình cảm thấy là mình phải vứt bỏ đi.
Rất là nhiều những cái chai nhựa.
Nhưng mà không có cách nào để cho mình có thể làm đầy trở lại được.
Thì đó là mình cứ trăn trở.
Và sau đó là mình cũng được những cái cơ hội.
Đi các cái nước khác nhau.
Và mình thấy được ở những nơi đó.
Ví dụ ở Pháp, ở Tây Ban Nha.
Có những cái mô hình về refill station.
Đặc biệt là những sản phẩm về.
Tiêu dùng hóa chất.
Dùng cho nhà cửa, dùng cho cá nhân.
Thì mình cảm thấy là tại sao lại không có.
Một cái ở Việt Nam mình.
Câu hỏi đặt ra là tại sao việc sử dụng những vật dụng.
Có thể dùng nhiều lần lại quan trọng như vậy?
Bởi vì chúng ta đang xả ra môi trường.
Quá nhiều rác thải.
Và nó ảnh hưởng rất nhiều tới đời sống của chúng ta.
Không phải chỉ riêng tại Việt Nam.
Mà ở Pháp, chúng tôi cũng đang cố gắng giảm thiểu ô nhiễm.
Cố gắng xây dựng một lối sống sạch.
Tránh việc phá hủy môi trường.
Cũng theo tổ chức Hòa Bình Xanh.
Cứ khoảng 10 gram muối ăn hàng ngày.
Thì có tới 2.000 mảnh vi nhựa.
Điều này không chỉ ảnh hưởng tới con người.
Mà còn gây hại cho hệ sinh thái các loài động vật.
Như chúng ta đã thấy, hàng triệu triệu con rùa.
Cá hay các loài động vật khác.
Chúng ăn và nuốt phải đồ vật nhựa.
Túi ni lông và đang chết rất nhiều.
Có rất nhiều núi rác thải nhựa.
Ở ngoài đại dương rất nguy hiểm.
Chúng ta phải dừng ngay việc xả rác ra môi trường.
Tên của mình đó là lại đây.
Lại đầy có nghĩa là.
Đến đây các bạn sẽ có thể làm đầy.
Cái chai, cái lọ, cái bình của mình trở lại.
Và các bạn không cần phải vứt đi.
Những cái bao bì đó.
Để làm cho cái vòng đời của những bao bì đó.
Dù là nhựa hay thủy tinh hay là thiếc.
Có thể sử dụng được rất là nhiều lần.
Tại vì khi mà chúng ta vứt đi thì.
Hỏi tiếp theo chúng ta cần phải đặt ra là vứt đi.
Thì nó sẽ đi đâu?
Tại vì chúng ta chỉ có một quả đất thôi.
Mà nhựa hay là thủy tinh.
Thì đều là những cái vật liệu.
Phải mất tới cả trăm năm, cả ngàn năm.
Để có thể phân rã thành những mảnh nhỏ được.
Không dừng lại ở việc kinh doanh.
Các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Lại đây Refill Station.
Còn là địa điểm mang tính định hướng giáo dục.
Nâng cao ý thức của con người đối với thiên nhiên.
Và hơn hết.
Thông điệp mà lại đây Refuel Station gửi tới khách hàng.
Chính là nếu không thể là một phần.
Của giải pháp khắc phục, giải quyết vấn đề.
Thì hãy đừng làm cho vấn đề trở nên tồi tệ hơn.
Thưa quý vị, tiếp tục chương trình chất vấn.
Tại kỳ họp 6 Quốc hội khóa 14.
Vào sáng nay, Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã đăng đàn trả lời chất vấn của các đại biểu.
Về những giải pháp xử lý.
Ngăn chặn thông tin có nội dung bôi nhọ.
Xúc phạm cá nhân trên mạng internet.
Tại nghị trường.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Bộ Công an đã phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông cùng các cơ quan.
Tuy nhiên, việc xử lý các hành vi bôi nhọ.
Xúc phạm cá nhân trên mạng.
Vẫn còn một số khó khăn.
Đặc biệt là yếu tố công nghệ, khoa học kỹ thuật.
Trước hết là các vi phạm này không chỉ ở trong nước.
Mà còn có tính xuyên quốc gia, quốc tế.
Cũng chưa được hoàn.
Thiện. Ví dụ như là vấn đề giám định, khi muốn được xử lý vào những cái thông tin thì phải giám định đây là những cái thông tin vu khống, xuyên tạc thì cũng phải có các cái cơ quan chức năng, hoặc là những cái vấn đề về chứng cứ phạm tội trên cái chứng cứ số thì cũng hiện nay cũng đang được hoàn thiện để có cái xử lý.
Về một số giải pháp trọng tâm.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Giải pháp đầu tiên chính là việc tiếp tục hoàn thiện hành lang pháp lý.
Trong đấu tranh xử lý những hành vi tuyên truyền.
Xúc phạm danh dự người khác.
Làm nhục, vu khống trên không gian mạng.
Đề này luật an ninh mạng đã được thông qua.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đang phối hợp với các cơ quan.
Chức năng để xây dựng các văn bản thi hành luật an ninh mạng.
Trong đó có quy định các biện pháp để xử lý.
Đối với những hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Thứ hai là tiếp tục phối hợp với các bộ ban ngành.
Trong triển khai hoạt động tuyên truyền.
Phản bác các hoạt động chống đối.
Bôi nhọ xuyên tạc.
Của các đối tượng trên không gian mạng.
Thứ ba là thực hiện công tác quản lý nhà nước.
Trên lĩnh vực đảm bảo an ninh thông tin, an ninh mạng.
Phối hợp với Bộ Thông tin Truyền thông.
Yêu cầu các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ viễn thông internet.
Ngăn chặn truy cập từ trong nước.
Với khoảng gần 3.000 trang mạng có nội dung xấu.
Thanh tra xử lý các vi phạm pháp luật.
Trong đăng tải cung cấp thông tin xuyên tạc sai sự thật.
Và yêu cầu các doanh nghiệp cung cấp các dịch vụ nước ngoài.
Hợp tác thực hiện các yêu cầu xử lý thông tin vi phạm pháp luật của Việt Nam.
Bên cạnh đó, Bộ Công an sẽ chỉ đạo lực lượng công an.
Tiếp tục thu thập, củng cố chứng cứ các đối tượng.
Có hoạt động tuyên truyền chống nhà nước.
Bôi nhọ, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm danh dự trên không gian mạng.
Để có các hình thức đấu tranh xử lý kịp thời.
Cũng trong sáng nay tại nghị trường, đại biểu Nguyễn Hữu Cầu.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Nghệ An đã tranh luận với đại biểu Lưu Bình Nhưỡng.
Phó trưởng ban dân nguyện của Quốc hội.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Bến Tre.
Xung quanh một số thông tin mà đại biểu Lưu Bình Nhưỡng đưa ra.
Về việc chậm xử lý tin báo tố giác tội phạm của cơ quan điều tra.
Đăng ký tranh luận tại nghị trường.
Đại biểu Nguyễn Hữu Cầu nhấn mạnh.
Và đề nghị đại biểu Lưu Bình Nhưỡng xác minh lại một số thông tin.
Mà đại biểu Nhưỡng đưa ra như tỷ lệ không thụ lý tố giác 94.
Chậm gửi quyết định cho Viện Kiểm sát 86.
Xử lý tin tố giác quá hạn 99,76%.
Vi phạm trong tống đạt 100%.
Tôi đã tìm đọc rất kỹ.
Thì đại biểu Lưu Bình Nhưỡng đưa ra cái nhận xét thế này.
Làm cho anh em rất là phân tâm.
Vấn đề thứ nhất là đại biểu nói là sai phạm rất là khủng khiếp.
Không thủ lý tin báo tố giác tội phạm là 94,4%.
Chậm gửi quyết định cho Viện Kiểm sát 80%.
Xử lý tin quá hạn 99.
Và không tống đạt là một không vi phạm tống đạt là 100%.
Đại biểu công an thì đã kiểm tra lại.
Và tôi khẳng định tất cả số liệu này là không đúng và không chính xác.
Tôi đề nghị đại biểu Lưu Bình Nhưỡng phát biểu.
Nói rõ cái vấn đề này cho lực lượng công an.
Nếu không anh em rất là phân tâm.
Về vấn đề này, đại biểu Lưu Bình Nhưỡng đã trả lời.
Sẽ gửi phụ lục cho đại biểu Nguyễn Hữu Cầu.
Bởi đây là thông tin thuộc diện bí mật nhà nước.
Tuy nhiên sau khi giải lao.
Đại biểu Nguyễn Hữu Cầu đã tiếp tục đăng đàn tranh luận.
Và cho biết số liệu mà đại biểu Lưu Bình Nhưỡng đưa ra.
Là tự tính toán và đưa ra nhận xét.
Đại biểu Lưu Bình Nhưỡng đưa ra cái này.
Là do đại biểu Lưu Bình Nhưỡng làm tính toán.
Và đưa ra theo nhận sức quân số của mình.
Trong đó có phương pháp tính của đồng chí Lưu Bình Nhưỡng như sau.
Tức là trong 120.142 cái đơn mà cơ quan tố tụng đã thụ lý.
Thì có 87 cái đơn là chưa thụ lý.
Trong 87 đơn này thì có 82 cái đơn là công an chưa thụ lý.
Đại biểu Lưu Bình Nhưỡng lấy 82 chia cho 87 thành 94%.
Tiếp theo đến cái đoàn là giải quyết quá hạn là.
Trong đó công an là có 3.360 đại biểu Lưu Bình Nhưỡng.
Lấy 360 chia cho 3368.
Tôi thấy rằng là với cái cách tính toán như thế này.
Thì là toàn bộ số liệu không phải là số liệu công bố chính thức của Viện Kiểm sát.
Vấn đề thứ hai, đại biểu Lưu Bình Nhưỡng nhầm lẫn trong mẫu số.
Tức là phải lấy 87 này để chia cho một.
Thì mới ra tỷ lệ là họ giải quyết sai đến mức nào.
Kết thúc phần tranh luận, đại biểu Nguyễn Hữu Cầu nhấn mạnh.
Đã có sự nhầm lẫn trong tính toán các con số.
Dẫn đến việc hiểu sai.
Vì thế cần tính toán lại và thông báo.
Để các đại biểu cử tri và đồng bào cả nước hiểu rõ, hiểu đúng.
Sáng nay, lớp tập huấn điều lệnh bắn súng quân dụng cho lãnh đạo cấp cục và tương đương.
Trong Công an Nhân dân năm 2018 đã được khai mạc tại tp hcm.
Với sự tham gia của 135 đồng chí là lãnh đạo công an các cục nghiệp vụ.
Lãnh đạo công an các tỉnh phía Nam.
Lớp tập huấn diễn ra trong 2 ngày.
Với các nội dung về điều lệnh quân sự, võ thuật, nghi lễ công an nhân dân.
Đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Nhằm xây dựng lực lượng công an chính quy tinh nhuệ kỷ cương.
Đáp ứng nhiệm vụ bảo vệ quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Việc tập huấn và tăng cường kiểm tra chấp hành điều lệnh huấn luyện quân sự võ thuật.
Sẽ giúp đội ngũ cán bộ lãnh đạo chỉ huy công an các cấp.
Nâng cao nhận thức, rèn luyện kỹ năng thực hành.
Chỉ đạo tổ chức thực hiện công tác điều lệnh công an nhân dân tốt hơn.
Hôm nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đã tổ chức cuộc thi nghiên cứu tìm hiểu sách của Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Nhằm góp phần đẩy mạnh phong trào đọc sách nghiên cứu khoa học.
Trong cán bộ, giảng viên và sinh viên.
Cuộc thi có sự tham gia của 7 đội đến từ 7 khoa phòng trong học viện.
Cuộc thi được tổ chức nhằm nâng cao nhận thức của cán bộ, giảng viên, sinh viên học viện.
Về ý nghĩa, tầm quan trọng của việc đọc sách và giá trị của sách.
Đồng thời đẩy mạnh phong trào đọc sách sâu rộng, văn hóa đọc.
Trong cán bộ giảng viên sinh viên của học viện.
Từ đó góp phần nâng cao trình độ, năng lực chuyên môn, chất lượng giáo dục đào tạo của học viện.
Kết thúc cuộc thi, ban tổ chức đã trao một giải đặc biệt, một giải nhất, hai giải nhì, hai giải ba.
Và một giải khuyến khích cho các đơn vị tham gia.
thưa quý vị cách đây tròn bảy mươi hai năm ngày một mười một một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Báo Công an Mới, tiền thân của báo Công an Nhân dân đã phát hành số đầu tiên.
So với lịch sử 72 năm xây dựng, phát triển và trưởng thành của báo Công an Nhân dân.
Báo điện tử Công an Nhân dân có tuổi đời trẻ nhất.
Nhưng ngay từ khi ra đời, với tiêu chí nhân văn, tin cậy, kịp thời.
Báo Công an Nhân dân ngày càng khẳng định được uy.
Tín và vị thế, trở thành một trong những tờ báo điện tử hàng đầu tại Việt Nam.
Sau 5 năm tu nghiệp chuyên ngành truyền thông tại Nga.
Nguyễn Viết Phùng đã chọn cho mình con đường trở thành phóng viên báo Công an Nhân dân.
Từ những ngày đầu chập chững, đến nay cùng với ba phóng viên khác trong tổ tiếng Anh.
Phùng cùng các đồng nghiệp đang nỗ lực từng ngày để đưa tờ báo này đến với đông đảo bạn đọc.
Tôi nhớ nhất là cái lần được đi tác nghiệp tại hội nghị.
Cấp cao APEC tại Đà Nẵng.
Thì là trong một cái môi trường mà cùng thường xuyên được tác nghiệp cùng các bạn bè quốc tế.
Thì mình cũng phải làm sao để mà vừa làm tin tiếng Việt.
Vừa chuyển ngữ ra tiếng Anh làm sao nhanh nhất để truyền tải lên trang của mình.
Cách đây tròn 2 năm, tháng 6 năm 2000.
Nhằm đáp ứng xu thế báo chí hiện đại.
Báo Công an Nhân dân đã tập trung đầu tư nâng cấp báo Công an Nhân dân điện tử.
Phiên bản tiếng Anh.
Là một tờ báo có uy tín.
Có số lượng phát hành lớn đối với báo in.
Lượng truy cập lớn đối với báo điện tử.
Bước đổi mới và phát triển này dường như là một tất yếu.
Chúng tôi cũng rất may là đã tuyển được một số các em, các cháu.
Về làm hai cái trang ngôn ngữ là tiếng Anh và tiếng Trung Quốc.
Đến giờ phút này có thể nói là đã đáp ứng được yêu cầu. Và.
Và càng ngày nó thì càng chín chắn, càng tốt hơn.
Và xông xáo rồi có đủ cái kiến thức nền để mà làm tốt được hai cái mảng này.
Cùng với lại các cái.
Các cái bạn phóng viên khác ở trên cái báo tiếng Việt.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chính trị trong tình hình mới.
Tiếp tục hút độc giả trong cuộc chiến cạnh tranh thông tin khốc liệt trên mạng.
Thời gian qua, Đảng ủy, Ban biên tập báo Công an Nhân dân.
Đã có nhiều chỉ đạo nhằm đổi mới báo điện tử.
Kết quả, tờ báo này ngày càng được đánh giá cao.
Không chỉ bởi các bạn bè quốc tế, cộng đồng người Việt ở nước ngoài.
Mà còn đối với cả những người nước ngoài sinh.
Sống và làm việc ở Việt Nam.
Hơn 100 lá thư gửi qua email.
Cùng hàng ngàn bình luận khen từ các quốc gia khác nhau.
Chính là sự động viên, khích lệ và là động lực để họ nỗ lực hơn nữa.
Với tuổi đời 2 năm của báo Công an Nhân dân điện tử tiếng Anh.
Thì nó thực sự là rất là non trẻ so với ngành báo chí nói chung.
Tuy nhiên là với sức trẻ của mình.
Thì tất cả thành viên trong tổ tiếng Anh, tổ quốc tế của chúng tôi.
Thì luôn nỗ lực hết mình.
vượt qua mọi gian năng thử thách và học hỏi

Đặc biệt là không chỉ là những anh chị đồng nghiệp trong báo của mình.
Mà còn là những đồng nghiệp của những báo chí khác.
Sau thành công của báo Công an Nhân dân điện tử tiếng Anh.
Được sự đồng ý của lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Báo Công an Nhân dân điện tử phiên bản tiếng Trung Quốc tiếp tục ra mắt.
Trong xu thế hội nhập và cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 như hiện nay.
Chắc chắn rồi đây, báo Công an Nhân dân sẽ không dừng lại.
Ở phiên bản tiếng Anh, tiếng Trung mà còn nhiều thứ tiếng khác.
Đó là cơ hội, cũng là thách thức.
Nhưng phát huy truyền thống của một tờ báo.
Có lịch sử 72 năm xây dựng và trưởng thành.
Báo Công an Nhân dân sẽ còn có những bước tiến dài.
Phát triển mạnh mẽ hơn nữa.